Tại khu vực thôn Tà Mon, xã Phan Sơn, huyện Bắc Bình. Tại hiện trường thì Công an tỉnh Bình Thuận thu giữ một lượng lớn mẫu vật kim loại màu vàng và nhiều bao hóa chất độc hại phục vụ cho việc tuyển rửa kim loại nặng, cũng như là hàng chục máy móc, phương tiện liên quan như xe múc, máy xay đá, máy bơm, xe bán tải.
Đáng chú ý là khu vực các đối tượng tuyển rửa kim loại thì hóa chất độc hại được đổ thẳng xuống nguồn nước suối dưới khe núi.
Đây là khu vực đồi núi hiểm trở, rộng khoảng 3 hectare, nằm sâu dưới thung lũng, cách xa với đường giao thông liên tỉnh giữa huyện Bắc Bình của tỉnh Bình Thuận và huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Hiện công an tỉnh Bình Thuận đang tiếp tục đấu tranh làm rõ hành vi phạm tội của 28 đối tượng liên quan.
Thưa quý vị, dưới sự giám sát của Cục Quản lý Thị trường thì lực lượng quản lý thị trường đã đồng loạt ra quân và kiểm tra, thu giữ gần 2.900 các sản phẩm.
Chủ yếu là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu tại 15 cơ sở kinh doanh trên địa bàn thủ đô Hà Nội.
Đội quản lý thị trường của thành phố Hà Nội đã chia thành nhiều đoàn và đột xuất kiểm tra nhiều điểm kinh doanh thuộc 4 quận Hoàn Kiếm, Hai Bà Trưng, Gia Lâm và Hoài Đức.
Tại địa bàn trung tâm quận Hoàn Kiếm thì đội quản lý thị trường số 2 đã thu giữ gần 400 sản phẩm là quần áo giả mạo thương hiệu nổi tiếng.
Đặc biệt ra quân kiểm tra tại chợ Ninh Hiệp, huyện Gia Lâm, một trong những tụ điểm có tiếng về hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ tại miền Bắc, phân phối đi cả nước.
Đội quản lý thị trường số 8 và số 14 đã thu giữ gần 2.000 sản phẩm là quần áo, giày dép mang các thương hiệu nổi tiếng.
Tương tự trên địa bàn huyện Hoài Đức, kiểm tra các cửa hàng hộ kinh doanh giày dép, quần áo, tổ công tác của đội quản lý thị trường số 24 cũng thu giữ hàng trăm sản phẩm là giấy dép giả mạo các nhãn hiệu đã đăng ký bảo hộ tại Việt Nam.
Hai đối tượng vận chuyển thuốc lá nhập lậu vừa bị công an huyện Bến Cầu, tỉnh Tây Ninh bắt giữ.
Tối ngày 8 tháng 12, tổ công tác phát hiện xe ô tô tải có nhiều nghi vấn nên dừng phương tiện để kiểm tra.
Phát hiện trên xe có nhiều thùng cắt tông bên trong chứa 27.500 bao thuốc lá điếu các loại.
Hai người thanh niên trên xe là Hà Sơn Vũ và Dương Mạnh Tuyền không xuất trình được các giấy tờ liên quan nguồn gốc số thuốc lá trên và khai nhận trước đó.
Vũ được một người quen gọi điện thuê vận chuyển thuốc lá từ xã Trảng Bàng đi giao đến thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương với tiền công là 1,5 triệu đồng một chuyến. Lấy lên cây đây, lấy lỡ lấy cây đây luôn.
Được biết đây là chuyến hàng thứ ba cả hai đã cùng nhau vận chuyển hàng lậu.
Thưa quý vị, thực phẩm bẩn không chỉ ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất kinh doanh mà còn tác động trực tiếp đến sức khỏe của người tiêu dùng.
Thời gian vừa qua, cùng với lực lượng công an đã tập trung đấu tranh mạnh và kiên quyết xử lý nghiêm các hành vi buôn bán thực phẩm bẩn.
Thực phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ, kém chất lượng và góp phần ổn định thị trường, tạo tâm lý yên tâm cho người tiêu dùng.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên INTV Hà Nam.
Hơn 6 tấn mỡ động vật chưa qua chế biến và dầu mỡ động vật dạng lỏng đã qua chế biến cùng nội tạng động vật.
Có hiện tượng biến sắc, bốc mùi hôi thối nồng nặc, được chứa trong các téc nhựa, thùng nhựa chất đống trên sân.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không có biện pháp bảo quản che chắn và không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Được chủ cơ sở này thu gom trôi nổi tại các chợ đầu mối, chợ dân sinh về sơ chế chế biến để bán ra thị trường.
Thì bị cơ quan công an tỉnh Hà Nam phát hiện bắt giữ. Thời gian vừa qua.
Chúng tôi cũng đã tham mưu cho lãnh đạo đơn vị để tham mưu cho giám đốc công an tỉnh.
Ban hành văn bản chỉ đạo hệ lực lượng tiến hành rà soát các cơ sở, các địa điểm tập kết hàng.
Có dấu hiệu vi phạm về hàng giả, hàng nhái, không đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là trong thời gian tới thì dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn đang cận kề.
Thì nhu cầu tiêu thụ thực phẩm của người dân tăng cao.
Vì vậy là chúng tôi sẽ tăng cường lực lượng, tập trung tất cả các biện pháp.
Phối hợp với các cơ quan chuyên môn để đấu tranh mạnh với các hành vi vi phạm pháp luật.
Về an toàn thực phẩm trên địa bàn tỉnh để góp phần đảm bảo an ninh an toàn thực phẩm của tỉnh nhà.
Để chủ động phát hiện và xử lý các loại thực phẩm bẩn kém chất lượng vận chuyển vào địa bàn tỉnh Hà Nam tiêu thụ.
Công an tỉnh đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức trong quần chúng nhân dân.
Đồng thời tăng cường phối hợp với các ngành chức năng tập trung kiểm tra phương tiện vận chuyển.
Các chợ trung tâm, đầu mối, điểm tập kết hàng, kho đông lạnh, cơ sở kinh doanh.
Nhằm kịp thời phát hiện, xử lý nghiêm những hành vi buôn bán vận chuyển thực phẩm bẩn.
Không rõ nguồn gốc xuất xứ, không bảo đảm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Theo thống kê, từ đầu năm 2023 đến nay, lực lượng công an tỉnh Hà Nam đã phát hiện.
Và xử lý trên 130 vụ vi phạm các quy định về an toàn thực phẩm, xử phạt trên 650 triệu đồng.
Trong thời gian qua thì chúng tôi đã phối hợp với các lực lượng kiểm tra, phát hiện và ra quyết định xử phạt.
Trên 20 vụ về thực phẩm bẩn, là tổng số tiền xử phạt gần 100 triệu đồng.
Trong thời gian tới, dịp Tết Nguyên Đán sắp tới thì chúng tôi cũng khuyến cáo với bà con.
Toàn thể quần chúng nhân dân khi đi mua thực phẩm thì nên lựa chọn những thực phẩm là có tem nhãn mác.
Nguồn gốc cụ thể, tránh xa những cái thực phẩm mà không rõ nhãn mác, nguồn gốc.
Khi phát hiện những thực phẩm bẩn nói trên thì cũng đề nghị với bà con là liên hệ ngay với lực lượng cảnh sát kinh tế môi trường hoặc là chính quyền địa phương nơi gần.
Nhất để được phát hiện xử lý kịp thời.
Chỉ còn gần 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán Giáp Thìn 2024. Đây cũng là thời điểm nhu cầu.
Tiêu thụ thực phẩm tăng cao. Vì vậy, cùng với sự vào cuộc quyết liệt của lực lượng chức năng.
Trong công tác đấu tranh, bắt giữ, xử lý, mỗi người dân cũng cần nâng cao ý thức.
Để trở thành người tiêu dùng thông minh, cần lựa chọn các cơ sở kinh doanh thực phẩm.
Có uy tín, có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng, kiên quyết nói không với thực phẩm trôi nổi.
Không có nguồn gốc xuất xứ và ham rẻ, gây ảnh hưởng đến sức khỏe bản thân.
Và gia đình.
Thưa quý vị, nền tảng du lịch trực tuyến Agoda vừa công bố báo cáo dữ liệu tìm kiếm.
Năm 2023, trong đó thì cho thấy sự gia tăng đáng kể các tìm kiếm du lịch liên quan đến Việt Nam.
Dữ liệu tìm kiếm năm 2023 của nền tảng du lịch trực tuyến Agoda cho thấy xu hướng xê dịch.
Của du khách quốc tế đến Việt Nam.
Và cả du khách Việt Nam muốn khám phá các điểm đến toàn cầu đều tăng.
Cụ thể, nghiên cứu đã chỉ ra mức tăng trưởng lên đến 298% so với cùng kỳ năm trước trong kết quả.
Tìm kiếm điểm đến tại Việt Nam. Theo đó, top 5 quốc gia có lượt tìm kiếm đến Việt Nam nhiều nhất.
Lần lượt là Hàn Quốc, Mỹ, Nhật Bản, Thái Lan, Singapore với du lịch trong nước.
Du khách Việt dành nhiều quan tâm lần lượt tới thành phố Hồ Chí Minh, Vũng Tàu, Đà Nẵng.

Cục Hàng không vừa có chỉ thị yêu cầu các hãng hàng không trong nước xây dựng kế hoạch tăng chuyến.
Bay dịp Tết cũng như là lễ hội Xuân Giáp Thìn 2024, đặc biệt trong giai đoạn cao điểm.
Theo đó, các hãng bố trí các chuyến bay khai thác buổi đêm đáp ứng nhu cầu đi lại của nhân dân trên.
Cơ sở phù hợp với hạ tầng hàng không và công tác bảo đảm an ninh an toàn, các hãng cũng cần phải xây.
Dựng kế hoạch biện pháp kiểm soát giảm đến mức thấp nhất việc bị chậm, hủy chuyến bay.
Không để hành khách đi máy bay về quê ăn Tết chậm do thiếu phương tiện vận chuyển.
Đối với các đơn vị cung cấp dịch vụ mặt đất và đơn vị cung cấp dịch vụ hàng không.
Nhà chức trách hàng không yêu cầu xây dựng kế hoạch, phương án, biện pháp cụ thể đảm bảo khả năng.
Cung cấp dịch vụ trong dịp Tết Dương lịch và Tết Nguyên đán 2024.
Thưa quý vị và các bạn, chơi hoa ngày Tết là một nhu cầu không thể thiếu của người dân.
Nhất là tại các đô thị lớn. Trong các loại hoa Tết thì hoa lan thường được lựa chọn.
Bởi có vẻ ngoài sang trọng, cây tươi lâu, hoa nở trong thời gian dài.
Hiện chỉ còn khoảng 2 tháng nữa là đến Tết Nguyên đán.
Trên các trang trại hoa lan tại huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội.
Một số nhà vườn đang khẩn trương cho mùa thu hoạch lớn nhất trong năm.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Những ngày này, nhân viên tại trang trại hoa Mê Linh đang tất bật ươm hoa để chuẩn bị vào vụ Tết Nguyên đán.
Các khâu xử lý về nhiệt độ, chăm sóc hoa được nhân viên tại trang trại xử lý kỹ càng.
Để bảo đảm hoa nở đúng vụ, lên màu đẹp, dáng cây cứng cáp hơn. Còn nếu khi mà cây giống.
bắt đầu là mình sang bộ xong rồi thì mình sẽ là chăm sóc cây
Quá trình là mình chỉ cần chăm sóc thôi. Lúc đấy là bắt đầu là mình sang bầu xong rồi thì mình sẽ là chăm sóc cây. Chăm sóc cây thì lúc đấy là phải điều chỉnh làm sao này, ánh sáng này, nhiệt độ này.
Rồi là nồng độ phân thuốc các thứ nó phải đạt tỷ lệ gần như là đến 100%.
Đến thời điểm này thì cây thì cũng gần như là phát triển tương đối là đến 90% rồi.
Tất cả các cây đã vào lụ hết rồi thì bây giờ khâu quan trọng nhất là mình đi nắn chỉnh ngồng.
Nghĩa là làm sao mà để cho cái ngồng nó thật đẹp, thật thẳng để làm sao mà lụa nó vươn ra đẹp.
Năm nay, nhu cầu chơi hoa.
Lan tăng hơn so với năm trước, nhà vườn đã nhận được những đơn đặt hàng từ sớm.
Các đơn hàng chủ yếu đến từ các tỉnh phía Bắc như Thái Nguyên, Phú Thọ, Yên Bái.
So với cùng kỳ năm ngoái thì năm nay VNF Farm nhập tăng thêm 1 vạn cây.
Năm 2022 thì là 5 vạn, năm 2023 là 6 vạn cây.
So với giá thành cây giống và các nguyên vật liệu đã do với năm ngoái thì năm nay được có tăng một chút.
Và đương nhiên nó sẽ dẫn đến là cái giá thành nó sẽ bị tăng lên.
Hoa lan có đến hàng trăm loài.
Từ những loài phổ biến đến những loài lan rừng quý hiếm, đẹp tinh tế.
Có giá từ 200.000 đồng đến 3 triệu đồng một chậu.
Nhưng người chơi tìm mua nhiều nhất là loại lan hồ điệp, đenro, nghinh xuân, vũ nữ, rẻ hạt.
Vì sự đa dạng về màu sắc và giá cả hợp lý.
Từ 250.000 đồng đến 500.000 đồng một chậu.
Dù có rất nhiều màu sắc nhưng khách mua vẫn chuộng nhất là hoa lan màu đỏ hoặc vàng.
Bởi theo quan niệm của người phương Đông, hai màu này tượng trưng cho sự may mắn, phúc lộc đầu năm.
Bên Farm thì đang chuẩn bị nhân lực sẵn sàng để phục vụ cho vụ Tết năm nay.
Ví dụ là công nhân họ đang nâng lồng hoa để nắn chỉnh hoa đẹp nhất.
Và tiến hành nhập chậu, nhập các nguyên vật liệu để cắm hoa.
Vẫn là những màu lan truyền thống như là đỏ, màu trắng, màu tím, màu hồng.
Mỗi năm thì sẽ có một vài cái giống mới để phù hợp với lại cái nhu cầu của khách hàng.
Hoa lan ngày nay không phải là loài hoa chỉ dành cho các tầng lớp quý tộc vua chúa.
Mà là loài hoa của mọi nhà.
Với hương thơm thanh khiết nhưng chẳng kém phần nồng nàn.
Hoa lan đang dần chiếm được sự yêu thích của nhiều người.
Nhất là mỗi khi Tết đến xuân về.
Thưa quý vị, tổng số tài khoản chứng khoán không giao dịch bị đóng trong những tháng cuối năm là 800.
Phần lớn trong số này được đóng mở tại công ty chứng khoán MB.
Theo thông tin từ Tổng công ty Lưu ký và Bù trừ Chứng khoán Việt Nam.
VSDC, tính đến ngày 30 tháng 11 năm 2023, tổng số tài khoản giao dịch chứng khoán trong nước là hơn 7,2 triệu.
Trong đó 99,8% là tài khoản giao dịch của nhà đầu tư cá nhân với hơn 7 triệu tài khoản.
Phần còn lại là khoảng 16.000 tài khoản thuộc về các nhà đầu tư tổ chức.
Tổng số lượng tài khoản giao dịch của nhà đầu tư nước ngoài là 45 tài khoản.
Bao gồm 40.600 tài khoản của nhà đầu tư cá nhân và 4.500 tài khoản của nhà đầu tư tổ chức.
Trong tháng 11, tổng số tài khoản mở mới.
Là 148.500, số tài khoản thực hiện đóng là hơn 341.000 tài khoản.
Theo VSDC, số tài khoản bị đóng nhiều nhất được ghi nhận tại công ty cổ phần chứng khoán MB, MBS.
Với 340.000 tài khoản.
Phía MB cho biết công ty vẫn đang trong quá trình rà soát danh sách các tài khoản chứng khoán.
Và chủ động thực hiện đóng các tài khoản đã mở trước đó nhưng không phát sinh giao dịch.
Trong khuôn khổ tuần lễ du lịch Thành phố Hồ Chí Minh, Sở Du lịch phối hợp Hội nhiếp ảnh cùng Hội Nhà báo thành phố.
Đã vinh danh những tác phẩm xuất sắc.
Trong khuôn khổ cuộc thi ảnh Rực rỡ Thành phố Hồ Chí Minh và báo chí viết về du lịch thành phố.
Cuộc thi ảnh Rực rỡ Việt Nam lần đầu tiên năm 2023 nhận hồ sơ dự thi từ ngày 1 tháng 6 đến ngày 15 tháng 10.
Ban tổ chức đã nhận được 482 tác phẩm đến từ 36 nghệ sĩ nhiếp ảnh khắp cả nước.
Trong đó có 332 ảnh đơn và 15 bộ ảnh thể hiện đặc trưng văn hóa, lối sống, con người.
Và các sự kiện du lịch của thành phố Hồ Chí Minh.
Trải qua hai vòng chấm giải, cuộc thi trao giải ba và giải nhì lần lượt cho nghệ sĩ nhiếp ảnh Lê Hoàng Mến.
Và nghệ sĩ Cao Thị Thanh Hà.
Giải nhất chung cuộc được trao cho nghệ sĩ Nguyễn Đặng Việt Cường.
Với bộ ảnh Lễ hội sông nước Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ nhất năm 2022.
Mình đã nghĩ ngay tới là cái lễ hội sông nước vừa rồi mình có tác nghiệp.
Trong cái lễ hội sông nước thì nó diễn ra rất là nhiều cái hoạt động.
Và riêng cái cá nhân bản thân mình thì mình có.
Ấn tượng với lại cái hoạt động đó là trình diễn drone live.
Nó rất là mới lạ và rất là độc đáo.
Mọi người khi mà tới tham quan tại thành phố Hồ Chí Minh được hòa mình vào cái không khí lễ hội.
Một cách trực quan, một cách sinh động thì sẽ là một trong những cái rất là đặc biệt để mà thu hút khách du lịch.
Cùng ngày, Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh cùng Hội Nhà báo thành phố đã tổ chức tọa đàm vai trò truyền thông trong du lịch.
Cũng như trao giải báo chí viết về du lịch thành phố Hồ Chí Minh năm 2022.
Kết quả ba giải nhất trong ba lĩnh vực ảnh báo chí, báo in, báo điện tử và phát thanh, truyền hình lần lượt.
Được trao cho ba tác phẩm Diện mạo sông Sài Gòn, lung linh chưa từng có tại lễ hội sông nước.
Đánh thức mỏ vàng du lịch thành phố Hồ Chí Minh và tháo gỡ rào cản trong phát triển du lịch.
Cũng nằm trong tuần lễ du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ 3 năm 2023, chương trình liên kết hợp tác phát triển du lịch.
Các tỉnh Tây Bắc và thành phố Hồ Chí Minh đã mang đến cho du khách có nhiều.
Trải nghiệm thú vị với một không gian văn hóa cộng đồng độc đáo với những nét riêng.
Trong những ngày diễn ra sự kiện, ngoài sắc màu văn hóa dân tộc, du lịch của các tỉnh Tây Bắc.
Sẽ được quảng bá đến người dân và du khách tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đây còn là dịp quảng bá, giới thiệu chương trình Năm du lịch quốc gia Điện Biên 2024.
Và các sự kiện quan trọng khác góp phần xây dựng và quảng bá thành công thương hiệu du lịch tỉnh Điện Biên.
Sự kiện được đánh giá là nơi quy tụ, gặp gỡ của những sắc màu văn hóa.
Là cơ hội kết nối các sản phẩm văn hóa, du lịch, góp phần đẩy mạnh liên kết, phát triển du lịch Điện Biên.
Và đây còn là dịp để các tỉnh phát huy tiềm năng, thế mạnh, thu hút đầu tư, xây dựng các sản phẩm du lịch đặc sắc.
Tạo bước phát triển mới cho du lịch Điện Biên và Tây Bắc, góp phần củng cố, nâng cao sự liên kết.
Hợp tác giữa tỉnh Điện Biên, Tây Bắc và thành phố Hồ Chí Minh.
Đến với sự kiện, người dân và du khách sẽ được hòa mình trong không gian văn hóa vùng cao.
Trải nghiệm văn hóa cộng đồng của dân tộc Thái, Mông, Giao và các hoạt động trưng bày.
Giới thiệu về văn hóa, du lịch, thương mại, nông nghiệp của tỉnh Điện Biên, Sơn La.
Trên TV và các kênh truyền thông rất là nhiều nhưng mà vẫn chưa có dịp đi Tây Bắc, và đến hôm nay thì là có nhân dịp được vào Hồ Chí Minh chơi, có cơ hội tham gia lễ hội ở Tây Bắc được tổ chức ở Hồ Chí Minh, mình cảm nhận được nguồn ẩm thực, trang phục và văn hóa của các dân tộc ở đây, và mình mong muốn là sẽ có một dịp gần nhất được đi lên trên Tây Bắc. Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương tiên phong trong các hoạt động liên kết phát triển du lịch với các tỉnh.
Trong đó các tỉnh Tây Bắc.
Chương trình liên kết hợp tác phát triển du lịch các tỉnh Tây Bắc và thành phố Hồ Chí Minh cũng đã có nhiều khởi sắc.
Góp phần bảo tồn văn hóa bản địa, tạo động lực cho tăng trưởng và chuyển dịch cơ cấu kinh tế ở các tỉnh.
Thông qua dịp này, với chuỗi các hoạt động văn hóa, du lịch phong phú.
Chứa đựng bản sắc văn hóa dân tộc và đặc trưng lịch sử của miền đất Điện Biên Phủ nói riêng.
Và các tỉnh Tây Bắc nói chung sẽ tạo nên một không gian văn hóa cộng đồng sôi nổi.
Du khách có thể tìm mua đặc sản Tây Bắc trong khuôn viên tuần lễ và được hòa mình vào không gian văn hóa.
Của cộng đồng dân tộc tại các tỉnh Tây Bắc được tái hiện một cách công phu.
Rất là thú vị. Nói chung là đối với em thì những người mà chưa được đi du lịch ở những vùng khác.
Thì mọi người lên đến đây để trải nghiệm, để biết được thêm nhiều cái văn hóa.
Ở từng vùng. Như ở đây thì có rất là đầy đủ các vùng Tây Bắc luôn.
Từ cách người ta dệt cẩm, rồi cách người ta đồ trang trí phòng ở rồi nhà cửa.
Các thứ đầy đủ. Em nghĩ là thích hợp với các bạn trẻ.
Diễn ra trong suốt 3 ngày, từ ngày 4 đến ngày 6 tháng 12.
Tại khu vực trung tâm quảng trường đi bộ Nguyễn Huệ, tuần lễ văn hóa du lịch Điện Biên.
Và các tỉnh Tây Bắc tại thành phố Hồ Chí Minh gồm các hoạt động phong phú.
Giàu bản sắc văn hóa dân tộc như hội nghị quảng bá, xúc tiến du lịch.
Trồng hoa ban, chương trình nghệ thuật giao lưu với chủ đề Điện Biên Tây Bắc.
Thành phố Hồ Chí Minh kết nối và phát triển, diễu hành văn hóa đường phố.
Với chủ đề Điện Biên sắc màu hội tụ.
Xuyên suốt các ngày diễn ra tuần lễ là triển lãm ảnh từ chiến thắng Điện Biên Phủ.
Năm 1954 đến Đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín trăm năm mươi bốn.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi.
vừa ký văn bản chấp thuận cho các sở ngành tại thành phố Hồ Chí Minh.
Triển khai chủ trương xây dựng các khu phố đi bộ, thương mại ẩm thực và văn hóa.
Tại khu vực quận 7.
Theo đó, căn cứ vào đề xuất của Sở Công Thương Thành phố Hồ Chí Minh.
Về phương án thí điểm phát triển kinh tế ban đêm gắn với phát triển du lịch quận 7.
Tại ba khu vực là Hồ Bán Nguyệt, cầu Ánh Sao Phú Mỹ Hưng, phường Tân Phú, Tân Phong.
Tuyến đường số 11N, khu cư xá Ngân hàng, phường Tân Thuận Tây.
Và phố thương mại ẩm thực Sky Garden, phường Tân Phong.
Cũng theo văn bản chấp thuận, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Giao cho quận 7 chịu trách nhiệm hoàn chỉnh các phương án tổ chức, triển khai cụ thể.
Đảm bảo an toàn thực phẩm, phòng cháy chữa cháy, an ninh trật tự, giao thông công cộng.
Vệ sinh môi trường, kiểm soát hàng gian, hàng giả, hàng kém chất lượng.
Không để phát sinh tình trạng tái chiếm vỉa hè, kinh doanh ngoài thời gian quy định.
Và các tuyến đường lân cận.
Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Phú Yên xác nhận.
Sở đã nhận công văn của Hiệp hội Du lịch Golf Việt Nam thuộc Hiệp hội Du lịch Việt Nam cho biết.
Tháp Nghinh Phong ở thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên được bình chọn giải thưởng du lịch thế giới 2000.
Đơn vị tổ chức giải trên là World Travel Awards.
Cũng là tổ chức bình chọn về du lịch thế giới hoạt động 30 năm qua.
World Travel Awards năm 2023 sẽ được tổ chức ở Dubai.
Các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất ngày 1 tháng 12.
Vào tháng 9 vừa qua.
Giải thưởng du lịch thế giới năm 2023 khu vực châu Á và châu Đại Dương được tổ chức tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trao 4 giải cho các đại diện của Việt Nam.
ngày mười bảy tháng mười một vừa qua
Tại thành phố Busan, Hàn Quốc.
Tháp Nghinh Phong là công trình duy nhất của Việt Nam được trao giải Cảnh quan đô thị châu Á 2022.
Trong tuần lễ du lịch Thành phố Hồ Chí Minh lần thứ ba năm 2000.
Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với Ủy ban nhân dân quận 7.
Tổ chức chương trình tham quan và ra mắt câu lạc bộ thể thao dưới nước quận 7, giới thiệu tour đường thủy từ bến tàu Ngôi sao Việt.
Phóng sự này cũng sẽ khép lại những tin tức của Kinh tế Phương Nam ngày hôm nay.
Trong thời gian qua, quận 7 đã rất quan tâm đến công tác phát triển du lịch trên địa bàn.
Xác định quận 7 với tiềm năng phát triển du lịch mạnh mẽ trong tương lai.
Quận đã xây dựng đề án phát triển du lịch quận 7 đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 và kế hoạch phát triển du lịch đường thủy giai đoạn hai nghìn.
Định hướng đến năm 2030, với nhiều nội dung phát triển du lịch khai thác lợi thế địa hình sông nước của quận 7.
Vào cuối tháng 11 năm 2023, quận 7 đã được Ủy ban Nhân dân thành phố giao duyệt thí điểm đề án kinh tế ban đêm.
Gắn với phát triển du lịch quận 7, là tiền đề cho việc thu hút khách du lịch đến với quận 7 trong thời gian tới.
Để phát triển du lịch của quận 7 thì quận 7 cũng định hướng những cái sản phẩm mà thế mạnh của quận 7 trong giai đoạn hiện nay.
Như là du lịch kết hợp với.
Đây cũng là cái hoạt động thể thao vui chơi giải trí kết hợp trong cái nhóm sản phẩm du lịch về mua sắm rồi vui chơi giải trí, hoạt động văn hóa thể thao.
Và bên cạnh đó, quận 7 cũng tập trung cho cái phát triển du lịch gắn với lĩnh vực giáo dục, lĩnh vực y tế.
Và đặc biệt là quận 7 là cái du lịch gắn với cái hội nghị SMILE.
Trong dịp này, quận 7 đã ra mắt câu lạc bộ thể thao dưới nước quận 7.
Với 23 thành viên, sinh hoạt thường xuyên tại Sài Gòn South Marina Club.
Phối hợp với Sở Du lịch tổ chức giới thiệu và tham quan tuyến du lịch đường thủy từ bến tàu Ngôi Sao Việt.
Đây là sự kiện đánh dấu sự đột phá của sản phẩm du lịch quận 7 trong việc tạo ra sản phẩm du lịch đường thủy mới.
Có sự hấp dẫn độc đáo mới lạ, tính cạnh tranh và đúng với tinh thần của tuần lễ du lịch thành phố năm 2023.
Chủ đề xanh trên mỗi hành trình, du lịch xanh để bảo vệ môi trường.
Ủy ban Nhân dân quận 7 đã tổ chức chuỗi hoạt động sôi nổi.
Như tham quan và check in nhận quà tặng tại không gian thông tin du lịch.
Chung tay tô màu bức tranh Doodle quận 7, ra mắt cơ sở đặt chỗ phục vụ khách du lịch.
Đường thủy là một lợi thế, một điểm mạnh của thành phố cần được khai thác một cách hiệu quả.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có gần 47 chương trình tour gói sản phẩm đường thủy.
Của hơn 18 doanh nghiệp du lịch kinh doanh vận chuyển phương tiện thủy.
Sản phẩm du lịch đường thủy ngày càng được đa dạng từ các tuyến du lịch tầm ngắn.
Tầm trung, tầm xa, tầm xa liên vận quốc tế và đa dạng các phương tiện đường thủy. Quận 7 là sông nước bao quanh rất là tốt, là phía Bắc, phía Đông, phía Tây đều giáp những cái quận mà nó có sông nước hết và cũng giáp gần cửa biển. Vì vậy là cái phát triển sông nước ở đây là rất là thuận lợi. Có thể là từ bến tàu này chúng ta có thể đi Cần Giờ, từ bến tàu này chúng ta có thể đi Cần Giuộc, Long An và Mỹ Tho, từ bến tàu này chúng ta có thể đi sân golf ở Đại Phước nữa. Tiềm năng phát triển du lịch của quận 7 rất là tiềm năng. Trước đây khách phần lớn tập trung ở Bạch Đằng, ở bến Bạch Đằng quận Nhất, nhưng bây giờ thì sẽ kéo khách về đây để phát triển cái khu vực này, vì khu vực này thì.
Chuyên gia người nước ngoài thì cũng rất là nhiều. Vì vậy nếu như mình không có khai thác ở đây thì rất là tiếc. Quận 7 gắn với bến tàu thủy Ngôi Sao Việt sẽ được định hướng là khu vực bến trung tâm.
Từ đó có các tuyến du lịch đường thủy xuất phát từ bến này như tuyến thủy nội đô.
Tuyến về Nhà Bè, tuyến về Cần Duộc, Cần Giờ.
Tuyến kết nối với Đồng Nai qua Tu Gốp rất thuận tiện khi di chuyển bằng cano cao tốc chỉ có 25 phút.
Sau khi trải nghiệm hoạt động biểu diễn nghệ thuật dưới nước, đoàn tiếp tục trải nghiệm tuyến du lịch đường thủy nội đô.
Khám phá đô thị mới bên dòng kênh xanh bằng tàu cano cao tốc.
Điểm khởi hành là bến tàu Ngôi Sao Việt tại Sài Gòn South Marina Club, phường Tân Phong.
Lộ trình trải nghiệm tuyến này khoảng hơn một tiếng.
Sau khi một tiếng đồng hồ mình trải nghiệm ở trên sông thì mình thấy quận 7 của mình rất là đẹp.
Và những cái điểm mà mình đi vòng mình chưa biết là mình đi rạch như thế nào và đi sông như thế nào.
Thì qua cái việc trải nghiệm này mình thấy cái quận 7 của mình rạch sông rất là đẹp và mình đi mình cảm thấy rất là thích.
Thì qua cái này thì mình cũng đang dự định là sẽ cho những cái đội khiêu vũ hoặc là những cái đội dân vũ.
Những cái đội thể thao cho các chị em mình đi trải nghiệm với nhau để mình mới biết được trên cái sông rạch này nó như thế nào.
Rất là đẹp và cái không khí nó rất là xanh và sạch.
Hưởng ứng tuần lễ du lịch thành phố Hồ Chí Minh, Sở Du lịch thành phố giới thiệu 17 sản phẩm du lịch đường thủy.
Trong đó, nhóm các sản phẩm du lịch đường thủy thường kỳ gồm 7 tuyến, nhóm sản phẩm du lịch đường thủy mới gồm 10 tuyến.
Giá các tour đường thủy có giá trung bình từ 2 triệu đồng trở lên.
Riêng tour ngắm hoàng hôn kênh Nhiêu Lộc Thị Nghè có giá 250.000 đồng.